Thưa quý vị, một thông tin vui gửi tới quý vị liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 tại Việt Nam.
Sáng nay ngày 23 tháng 4, Bộ Y tế cho biết số ca mắc COVID-19 vẫn được duy trì là 268 ca.
Như vậy, sau 7 ngày, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Sức khỏe của 3 bệnh nhân nặng cũng đang dần ổn định.
Việt Nam hiện đứng thứ 121 trong số 212 quốc gia và vùng lãnh thổ có dịch COVID-19.
Ba bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh, 45 bệnh nhân đang được điều trị tại 8 cơ sở y tế.
Trong đó 3 bệnh nhân có kết quả xét nghiệm virus SARS-CoV-2 âm tính một lần.
Tám bệnh nhân có kết quả xét nghiệm âm tính từ hai lần trở lên.
Tổng số trường hợp nghi ngờ đang theo dõi cách ly là 371 trường hợp.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 68.081 trường hợp.
Tuy nhiên, Bộ Y tế cũng khuyến cáo người dân cả nước, nhất là các địa phương nguy cơ thấp.
Không nên chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch COVID-19.